Chào quý vị đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Bản lĩnh kiên định của người chỉ huy trẻ ở phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội được nhân dân tin yêu, kính trọng.
Cảnh giác tội phạm sử dụng công nghệ deepfake, giả giọng nói, hình ảnh, gọi video call, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rất nhiều nạn nhân đã mắc phải bẫy lừa.
Trong quý 1, các đơn vị hậu cần kỹ thuật khối cơ quan bộ đã cơ bản hoàn thành các nhiệm vụ được giao theo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, tuy nhiên vẫn còn những khó khăn vướng mắc.
Vì vậy trong quý 2, các đơn vị phải khắc phục tình trạng chậm trễ, tăng cường công tác phối hợp giải quyết công việc của các đơn vị.
Đảm bảo tiến độ các nhiệm vụ công tác trong chương trình kế hoạch năm 2023 trên các lĩnh vực kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị giao ban công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật Công an Nhân dân.
Quý I diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Trên cơ sở chương trình công tác năm, ngay trong quý 1, các nhiệm vụ trọng tâm đảm bảo các điều kiện hậu cần kỹ thuật đã được triển khai đồng bộ.
Trong đó đẩy nhanh tiến độ các đề án, dự án trọng điểm của bộ, đồng thời triển khai trang bị xây dựng nhà ở doanh trại.
Trụ sở làm việc cho công an xã, thị trấn, đảm bảo trang bị nhanh chóng, đầy đủ, kịp thời vũ khí, khí tài, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, phương tiện.
Xăng dầu, vật tư, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, quân trang và nuôi quân, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu của công an các đơn vị địa phương.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị các đơn vị tiếp tục bám sát các nghị quyết, chỉ thị của lãnh đạo bộ.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt, phân công nhiệm vụ, cá thể hóa trách nhiệm trên cơ sở phải có tư duy mới, cách làm mới sáng tạo.
Thứ trưởng nhấn mạnh phải đẩy nhanh, đảm bảo tiến độ công tác giải ngân vốn đầu tư năm 2023, tạo sự chuyển biến qua từng tuần.
Và coi đây là chỉ tiêu cứng để đánh giá thi đua của từng đơn vị, phải hoàn thành đúng, vượt tiến độ các dự án và giải ngân 100% vốn đầu tư.
Các nguồn kinh phí năm 2023, hoàn thành các công trình đúng hạn định theo yêu cầu của đồng chí Bộ trưởng.
Đối với việc xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại và đầu tư trang bị cho công an xã, thị trấn.
Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị theo dõi thường xuyên đôn đốc công an các địa phương tổ chức việc triển khai thực hiện quyết liệt đề án tổng thể đầu tư cơ sở vật chất.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến giao ban công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý 1 và triển khai công tác quý 2 năm 2024.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Quý 1 năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện hơn 420.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền hơn 890 tỷ đồng.
So với cùng thời gian trước liền kề, xử phạt tăng 31,8%, tiền phạt tăng 44,3%, trong đó đã xử lý hơn 99.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
So với cùng thời gian trước liền kề, xử phạt tăng 53,3%, tiền phạt tăng 49,8%, xử lý hơn 79.000 trường hợp vi phạm tốc độ. Trong
Năm ngày thực hiện điện 05 của Bộ trưởng Bộ Công an về nâng cao các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm 2023.
Với mục tiêu quyết tâm lập lại trật tự kỷ cương trong chấp hành pháp luật của cả người tham gia giao thông và lực lượng thi hành công vụ về giao thông.
Cả nước đã xảy ra 1.171 vụ tai nạn giao thông, làm 660 người tử vong, 828 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước, giảm 121 người tử vong, giảm 13 vụ.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh.
Kết quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đã được Đảng, Nhà nước, xã hội ghi nhận.
Các chuyên đề xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông đi sâu vào đời sống nhân dân, cán bộ đảng viên.
Tác động rất mạnh mẽ đến xã hội, nâng cao ý thức của người dân.
Việc kiểm soát nồng độ cồn không chỉ góp phần quan trọng đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Mà còn góp phần làm giảm các vụ cố ý gây thương tích, giết người, gây rối trật tự công cộng.
Thời gian tới, Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị địa phương quán triệt triển khai điện 05 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Để đảm bảo việc thực hiện được xuyên suốt trong toàn lực lượng.
Các địa phương phải tổ chức điều tra cơ bản các tuyến, địa bàn, thường xuyên cập nhật tình hình.
Đặc biệt, lưu ý các điểm đen để chủ động giải quyết, hạn chế nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Kiên quyết không để tái diễn tình trạng xe quá khổ quá tải.
Xử lý triệt để vi phạm nồng độ cồn để tạo thói quen đã uống rượu bia không lái xe.
Đối với các phương tiện chở khách, đặc biệt là gần 2.000 phương tiện hết niên hạn sử dụng.
Và gần 3.000 phương tiện hết hạn đăng kiểm. Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu các địa phương rà soát.
Không để các phương tiện này tiếp tục lưu hành, xử lý nghiêm tình trạng sử dụng đăng kiểm giả.
Nhằm nghiên cứu đánh giá tình hình thực tiễn công tác bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và công tác thu thập, cập nhật, quản lý, khai thác, sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Qua đó phục vụ hoạt động thẩm tra dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và dự án luật căn cước công dân.
Chiều nay, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh do Phó chủ nhiệm Ủy ban.
Trung tướng Nguyễn Minh Đức dẫn đầu đã làm việc với Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Và dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Hiện nay, dữ liệu thông tin của công dân trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã đáp ứng cơ bản các thông tin của công dân.
Tuy nhiên, do việc kết nối từ các dữ liệu chuyên ngành khác với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chưa thực hiện đồng bộ nên việc khai thác chia sẻ chưa thực sự mang lại hiệu quả cao nhất.
Ubnd tp Hcm kiến nghị các bộ ngành khẩn trương hoàn thiện các quy định.
Đặc biệt là việc làm sạch dữ liệu để phục vụ kết nối, chia sẻ, khai thác với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Còn về dự án lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nhiều vấn đề cũng được đưa ra như lực lượng bảo vệ dân phố thường xuyên biến động và thiếu biên chế so với định biên.
Độ tuổi trung bình của lực lượng này còn cao, chưa thu hút được số lao động trẻ tham gia.
Từ đó làm giảm hiệu quả các mặt công tác chung, chế độ chính sách cho lực lượng bảo vệ dân phố chưa tương xứng.
Việc trang bị cơ sở vật chất, phương tiện làm việc có nơi vẫn còn thiếu, chưa được trang bị đồng bộ.
Do đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đánh giá việc ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là thực sự cần thiết.
Đồng thuận cao đối với dự thảo luật.
Tuy nhiên, trong dự thảo cần phải có cơ chế khuyến khích nhằm thu hút công dân trẻ có trình độ cao.
Tham gia lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nhằm củng cố lực lượng ngày càng vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu trong tình hình hiện nay.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức hội thi Bí thư chi bộ giỏi trong Đảng bộ.
Gắn công tác Đảng, công tác chính trị với nhiệm vụ chuyên môn thực tiễn sinh động.
Các phần thi đều được đầu tư công phu bài bản.
Chín thí sinh là bí thư các chi bộ thuộc Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã có cơ hội thể hiện bản lĩnh tài năng thông qua các phần thi.
Thi viết, thi điều hành, thuyết trình, trả lời câu hỏi lý thuyết và xử lý tình huống.
Không khí sôi nổi hồi hộp được duy trì đến tận phút chót.
Hội thi là một hoạt động sinh hoạt chính trị quan trọng, sâu rộng nhằm bồi dưỡng.
Nâng cao kiến thức, kỹ năng, nghiệp vụ, khả năng xử lý tình huống trong thực tế cho đội ngũ bí thư chi bộ.
Đây là dịp để các đồng chí giao lưu, học hỏi kinh nghiệm, góp phần nâng cao.
Chất lượng, hiệu quả sinh hoạt cấp ủy chi bộ, nâng cao năng lực lãnh đạo và trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu.
Xây dựng tri bộ, đảng bộ trong sạch vững mạnh theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức trao 2 giải A, 3 giải B, 5 giải C cho các thí sinh có phần thể hiện xuất sắc.
Thưa quý vị, nhắc đến phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chắc chắn sẽ gợi lên trong quý vị hình ảnh những khu phố buôn bán sầm uất.
Lúc nào cũng đông đúc nhộn nhịp người mua kẻ bán và cả khách du lịch tứ phương đến tham quan.
Chính điều này cũng luôn tiềm ẩn nhiều yếu tố mất an ninh trật tự, là địa điểm để nhiều đối tượng tội phạm lợi dụng hoạt động.
Với vai trò là phó trưởng công an phường phụ trách hoạt động của tổ cảnh sát hình sự.
Đại úy Nguyễn Tuấn Anh đã luôn kịp thời chỉ đạo, đôn đốc cán bộ chiến sĩ.
Làm tốt công tác quản lý địa bàn, nắm chắc đối tượng, trực tiếp tham gia phát hiện, đấu tranh.
Triệt phá nhiều vụ án, góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cơ sở, được nhân dân tin yêu, kính trọng.
Tấm huân chương chiến công hạng 3 cùng nhiều bằng khen, giấy khen được treo trang trọng trong phòng làm việc của Đại úy Nguyễn Tuấn Anh.
Và đằng sau vinh quang đó là sự lăn xả đối diện bao hiểm nguy, chiến đấu không khoan nhượng với tội phạm của Tuấn Anh và đồng đội.
Khoảng đầu tháng 2 năm 2021, qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Đại úy Nguyễn Tuấn Anh phát hiện một đối tượng từng có tiền án, không có việc làm nhưng vẫn có lối sống xa xỉ.
Sau nhiều ngày đêm lặn lội cùng đồng đội ở địa bàn nắm tình hình để tìm ra quy luật hoạt động.
Tuấn Anh đã xác định đối tượng là mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Điện Biên về Hà Nội.
sau một tháng xác lập truyền án bằng sự nhạy bén và tính toán phương án bắt giữ an toàn cho phán bộ chiến sĩ
Thường vào hoạt động vào sáng sớm nên dẫn tới là cái việc rất là khó khăn trong quá trình mà trinh sát cũng như là quá trình thu thập thông tin. Sau một tháng xác lập chuyên án, bằng sự nhạy bén và tính toán phương án bắt giữ an toàn cho cán bộ chiến sĩ, tổ công tác phường Hàng Mã đã bắt quả tang đối tượng nữ cùng 4 bánh ma túy, đồng thời đưa 3 đối tượng cùng toàn bộ tang vật về trụ sở công an.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ án được Đại úy Nguyễn Tuấn Anh.
Khám phá thành công bằng kinh nghiệm gần 15 năm học tập, công tác trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm kinh tế, ma túy và xâm phạm trật tự xã hội.
Với sự dày dặn kinh nghiệm, mưu trí và dũng cảm đó, Tuấn Anh cũng đã tham mưu cho Đảng ủy.
Ban chỉ huy đơn vị, lãnh đạo cấp trên triển khai thực hiện nhiều biện pháp, giải pháp nhằm phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm hiệu quả.
Một cán bộ chỉ huy trẻ luôn gương mẫu, đồng thời luôn luôn có tinh thần xung kích sáng tạo.
Của tuổi trẻ luôn luôn chủ động tham mưu cho Đảng ủy, Ban chỉ huy công an quận cũng như Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường trong đảm bảo an ninh trật tự.
Thời gian từng làm trinh sát hình sự, thâm nhập địa bàn khiến Đại úy Nguyễn Tuấn Anh càng hiểu hơn về những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ.
Từ đó, người phó trưởng công an phường luôn chăn trở cùng anh em để nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ở địa bàn cơ sở.
Khi mà anh em đã đoàn kết và cùng cố gắng thì mọi việc gì cũng có thể thành công được.
Và quan trọng hơn nữa vận động quần chúng và gần gũi với những người dân xung quanh mình, thì từ đấy thì mình sẽ có được những cái thông tin mà rất là hữu ích để phòng chống tội phạm.
Tôi ở đây thỉnh thoảng toàn thấy đồng chí đi xuống, xuống sát dân mà phong cách cũng rất thoải mái.
Đối với nhân dân không cầu kỳ, không có gì gọi là kiêu hãnh là gì cả, rất gần gũi, nói chuyện rất hay. Đấy là cái kiểu dân thích.
Năm 2022, Đại úy Nguyễn Tuấn Anh tiếp tục được vinh danh là một trong 12 gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu.
Chính niềm tin cùng sự giúp đỡ của nhân dân là động lực, là cánh tay nối dài để cá nhân Tuấn Anh và tập thể công an phường Hàng Mã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ công an nhân dân hướng về cơ sở, địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng cao, biên giới.
Thông qua việc triển khai phong trào dân.

chính niềm tin cùng sự giúp đỡ của nhân dân là động lực là cánh tay nối dài để cá nhân tuấn anh và tập thể công an phường hàng mã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ

Theo lực lượng chức năng, đặc điểm chung của những cuộc gọi video như vậy thường có âm thanh, hình ảnh không rõ nét, tín hiệu chập chờn giống như trong khu vực phủ sóng di động hoặc Wi-Fi yếu, để nạn nhân khó phân biệt.
Thực hiện được cái phương thức lừa đảo này thì nhóm tội phạm sẽ phải xây dựng các cái kịch bản rất là bài bản và tinh vi. Thì thứ nhất là họ sẽ phải có các công cụ. Công cụ ở đây có thể là các cái tài khoản mạng xã hội mà chúng đánh cắp được. Cái thứ hai nữa là để tạo thêm lòng tin, như hiện tại một số người thì họ thường là chúng sẽ xây dựng thành các cái video clip mà để cho người khi đấy sẽ gọi đến để tăng thêm lòng tin. Thì để các cái clip này mà nó có thể gọi là dễ xác thực, xác nhận hơn ấy, thì họ sẽ phải xây dựng trước các kịch bản. Được biết, deepfake là kỹ thuật sử dụng trí tuệ nhân tạo để tạo ra hình ảnh hoặc video giả mạo rất giống với người thật. Khi áp dụng vào cuộc gọi video, deepfake có thể giả mạo giọng nói, biểu cảm khuôn mặt và cử chỉ của người bị giả mạo, dẫn đến việc người nhận cuộc gọi có thể bị lừa đảo và hoàn toàn tin vào những gì đang nhìn thấy, đang diễn ra. Tôi cũng có một số các cái nội dung cảnh báo người dân. Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi qua mạng xã hội hoặc là qua các cái ứng dụng khác để mà nhờ vay tiền hoặc là nhờ chuyển khoản các khoản tiền thì hết sức cảnh giác. Cái thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân hoặc là các thông tin về tài khoản lên không gian mạng hoặc là cho những.
Người lạ, người mới tiếp xúc. Và cái thứ ba là người dân nên là thường xuyên tăng cường cái tính bảo mật.
Đối với các cái tài khoản mạng xã hội hoặc là các tài khoản của cá nhân mình.
Việc sử dụng công nghệ deepfake để lừa đảo trên không gian mạng có thể gia tăng trong thời gian tới.
Người dân cần luôn luôn cảnh giác, tuyệt đối bình tĩnh và chủ động xác thực bằng cách gọi điện thoại trực tiếp.
Hoặc FaceTime ít nhất trên một phút để xác nhận rằng người mình đang nói chuyện là người thật chứ không phải qua công nghệ.
Bên cạnh đó, người dùng mạng xã hội cũng không nên để lộ quá nhiều thông tin cá nhân lên mạng.
Bởi đó cũng là nguyên nhân giúp cho các đối tượng dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo như thời gian qua.